Với hành vi gây dối trật tự công cộng, 12 đối tượng đã bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trong đó tạm giam 8 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú 4 đối tượng để phục vụ điều tra.
Vào ngày 24 tháng 10, trong lúc cả nhóm đang hát karaoke tại phòng VIP 4 quán karaoke Tina ở số 699 đường Trần Phú.
Phường Blau, thành phố Bảo Lộc, giữa Lê Duy Thắng, tạm trú tại phường 1 và Nguyễn Xuân Thành, trú tại xã Lộc Thanh, cùng ở thành phố Bảo Lộc có xảy ra mâu thuẫn.
Bị Thành và hai người đi cùng đuổi đánh, Thắng về nhà. Đến 19 h 30 phút cùng ngày thì cùng với một số đối tượng mang theo hung khí quay lại quán karaoke.
Điện thoại cho Thành đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hai bên xảy ra hỗn chiến và Thắng bị chém đứt gân tay, bầm mắt phải, Thành bị chém gây thương tích ở tay phải.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Bảo Lộc đã có.
Có mặt xử lý vụ việc, đưa các đối tượng về cơ quan công an để xử lý.